Bộ Tài chính vừa trình Chính phủ dự thảo nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Gói hỗ trợ này bao gồm việc gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất.
Bộ Tài chính tính toán tổng số tiền giãn hoãn nộp thuế và tiền thuê đất dự kiến khoảng 80.200 tỷ đồng.
Gồm 61.600 tỷ đồng thuế giá trị gia tăng của doanh nghiệp.
Hơn 11.100 tỷ đồng thuế thu nhập doanh nghiệp, 3.000 tỷ đồng thuế của nhóm cá nhân hộ kinh doanh và 4.500.

Ngoài ba loại thuế sẽ được gia hạn là thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất.
Như đề xuất ban đầu, thì điểm mới nhất trong văn bản chính thức trình chính phủ lần này.
Là Bộ Tài chính đã bổ sung giãn nợ cả thuế thu nhập doanh nghiệp.
Theo dự thảo, thời hạn chậm nộp thuế giá trị gia tăng sẽ là 5 tháng.
Với số tiền phát sinh phải nộp của kỳ tính thuế theo quy định.
Người nộp thuế chỉ gửi một lần giấy đề nghị gia hạn tiền thuế, tiền thuê đất.
Cho cơ quan thuế quản lý trực tiếp.
Thời hạn nộp giấy đề nghị chậm nhất vào ngày 30 tháng 7 năm 2020.